Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Vấn đề đánh giá cán bộ công chức viên chức được nhiều đại biểu quan tâm.
Một số đại biểu đề nghị bổ sung quy định về phương pháp đánh giá cán bộ công chức.
Theo hướng dựa trên kết quả điều tra, sát hạch định kỳ hoặc là thăm dò ý kiến nhân dân hoặc bỏ phiếu.
Cho ý kiến về vấn đề này, đại biểu Tô Văn Tám cho rằng đánh giá cán bộ công chức là một khâu có ý nghĩa quan trọng.
Trong công tác tổ chức cán bộ. Tuy nhiên, quá trình đánh giá cán bộ công chức thời gian qua chưa đáp ứng được như mong đợi.
Theo báo cáo của Bộ Nội vụ, tổng hợp từ các địa phương chỉ có 0,59% công chức và 0,38% viên chức không hoàn thành nhiệm vụ.
Dư luận đang nghi ngờ về tính chính xác của số liệu này.
Cử tri còn nhớ Thủ tướng đã có lần nói rằng khoảng 30% cán bộ công chức ở cái tình trạng là sáng thì cắp ô đi mà tối thì cắp ô về.
Điều đó cho thấy công tác đánh giá cán bộ công chức còn hạn chế, chưa bám vào kết quả cụ thể.
Các tiêu chí đánh giá còn nặng định tính nên chung chung, chưa định lượng được.
Đại biểu Tô Văn Tám cho rằng dự thảo lần này đã bổ sung đánh giá công chức khá rõ.
Nhưng cần bổ sung quy định về phương pháp đánh giá cán bộ công chức theo hướng dựa trên kết quả điều tra.
Sát hạch định kỳ, thăm dò ý kiến nhân dân hoặc bỏ phiếu.
Trong khi đó, một số ý kiến đề nghị việc đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Phải gắn với vị trí việc làm, thể hiện thông qua công việc, sản phẩm cụ thể.
Qua đó xác định hiệu quả sử dụng công chức của cơ quan đơn vị.
Thì có như vậy thì mới khắc phục được tình trạng là làm nhiều thì sai nhiều, không làm thì không sai.
Hoặc là chọn việc mà làm thì của một bộ phận công chức hiện nay.
Tiến tới là nâng cao nữa chất lượng của công chức, đặc biệt là nâng cao hiệu quả sử dụng công chức.
Của cơ quan đơn vị cũng là hiệu quả đầu tư của ngân sách nhà nước trong thời gian tới.
Tại phiên thảo luận cho ý kiến.
Vào việc ưu tiên tuyển dụng người tài trong dự thảo luật.
Nhiều đại biểu cho rằng cần cụ thể hóa nội dung thế nào là người tài.
Và cần có khung tiêu chí xác định người tài.